Tiếp tục kỳ họp thứ 7, Quốc hội thảo luận về dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng dự thảo còn bỏ ngỏ những điểm rất quan trọng như cấm quảng cáo rượu bia.
Cấm bán rượu bia trên internet hay quy định giờ cấm bán rượu bia.
Qua thảo luận, các đại biểu Quốc hội đồng tình với sự cần thiết của việc ban hành luật phòng chống tác hại rượu bia.
Tuy nhiên, đại biểu Phạm Thị Minh Hiền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên bày tỏ băn khoăn.
Về nhóm giải pháp và tính ngăn ngừa trong dự thảo luật liệu có đủ tạo nên rào cản vững chắc?
Để giải quyết vấn đề ưu tiên thực hiện các biện pháp phòng chống tác hại rượu bia đối với trẻ em, thanh niên hay chưa?
Cái được và mất về sự phát triển kinh tế của nền công nghiệp rượu bia hẳn bất kỳ ai cũng đã rõ.
Xin hãy đề cao trách nhiệm mà không vô cảm bỏ quên trẻ em, thanh thiếu niên, những nạn nhân yếu thế.
Bởi hậu quả nặng nề của tác hại rượu bia khi bấm nút thông qua.
Chẳng có sự đánh đổi nào cay đắng hơn sự đánh đổi giá trị về sức khỏe, mạng sống, tương lai của con người.
Trong đó có phụ nữ và trẻ em.
Còn đại biểu Phạm Trọng Nhân cũng cho rằng các chế định được xem là xương sống như cấm quảng cáo rượu bia.
Cấm bán rượu bia trên internet hay quy định giờ cấm bán bị đẩy ra ngoài là chưa thỏa đáng.
Tình trạng ngày càng phổ biến của Internet và độ tuổi tiếp cận ngày càng trẻ.
Hóa thì việc bỏ chế định trên có phải là vẽ đường cho hươu chạy?
Bên cạnh đó, điều 13 quy định không quảng cáo bia từ 5,5 độ cồn trong các chương trình hoạt động thể thao, văn hóa, sân khấu điện ảnh.
Như vậy, bia dưới 5,5 độ cồn sẽ được phép quảng cáo trong các chương trình trên.
Và chỉ bị hạn chế quảng cáo từ 19 đến 20 giờ trên báo nói và báo hình.
Thực tế khung giờ trên không phải là khung giờ vàng của các chương trình mà dự thảo quy định.
Do đó, bia dưới 5,5 độ cồn hiện bao phủ gần như toàn bộ thị trường.
Không biết vô tình hay hữu ý lại nghiễm nhiên được nằm trong vùng trắng an toàn trong hoạt động quảng cáo.
Ông Phạm Trọng Nhân cũng cho rằng dự luật lần này có thể hoàn chỉnh về kỹ thuật lập pháp.
Nhưng có lẽ chưa hoàn chỉnh cả về tư duy và trách nhiệm trong sứ mệnh chăm lo sức khỏe của nhân dân.
Vị đại biểu này đề nghị ban soạn thảo rà soát điều chỉnh quy định ngưỡng độ cồn từ 4 đến 5 độ.
Thay vì từ 5,5 độ như dự thảo.
Và đừng để đạo luật đầy tính nhân văn lại trở thành.
Công cụ bảo đảm ngôi vương trong tiêu thụ rượu bia.